Không chỉ tập trung đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp, một số địa phương của tỉnh Bắc Giang đã mạnh dạn ứng dụng đưa thêm công nghệ số vào sản xuất nông nghiệp.
Qua đó góp phần tăng hiệu quả của chuỗi sản xuất, giảm ngày công lao động và nâng cao giá trị kinh tế trên cùng đơn vị diện tích đất canh tác.
Do nguồn lao động trong nông nghiệp chuyển dịch sang công nghiệp ngày một lớn nên vấn đề thiếu hụt lao động đang đặt ra những thách thức cho huyện Việt Yên trong việc phát triển nông nghiệp.
Trước tình hình đó, huyện đã tăng cường ứng dụng công nghệ cao, đặc biệt là đưa công nghệ số vào sản xuất.
Thuốc bảo vệ thực vật đối với lại cây trồng thì việc này chúng tôi đã triển khai trong thời gian 2 năm gần đây. Còn đây là mô hình nuôi cá của gia đình anh Dương Văn Trọng ở thôn Đại Giáp, xã Đại Lâm, huyện Lạng Giang.
Bằng việc ứng dụng công nghệ số, dù ở bất cứ nơi đâu anh đều có thể thực hiện.
Từ 13 đến 15 tấn trên một vụ và giảm sức lao động cho gia đình.
Dù bước đầu công nghệ số hóa trên địa bàn tỉnh Bắc Giang chưa nhiều.
Song với sự mạnh dạn đầu tư, qua đó góp phần giảm ngày công lao động.
Nâng cao năng suất và giá trị sản phẩm, tạo bước đột phá trong sản xuất nông nghiệp.